Thưa quý vị, liên quan đến vụ một bé gái 6 tuổi tử vong nghi do ăn bánh phát ở bữa tiệc trung thu.
Tại một chung cư thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết hiện đang tích cực điều tra làm rõ.
Thống kê đến chiều nay ngày 3 tháng 10 đã có 19 người nhập viện.
Trong đó có một trường hợp tử vong sau vụ ngộ độc này.
Theo đó, bệnh nhi 6 tuổi đến khám tại Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức.
Chiều ngày 1 tháng 10 do nôn ói kèm tiêu chảy.
Thời điểm này, bé còn sinh hoạt bình thường, chưa cần nhập viện.
Giờ cùng ngày, bé bất ngờ tím môi, tím mặt tăng dần kèm bứt rứt.
Khoảng 2 tiếng sau vì gọi không thấy phản ứng, người nhà đưa bé đi cấp cứu.
Khi vào bệnh viện Lê Văn Thịnh lần 2 lúc 23 giờ 46 phút cùng ngày, cháu bé đã hôn mê sâu.
Không còn nghe được nhịp thở, đồng tử giãn 5 mm, mất hết các phản xạ toàn thân.
Tại khoa cấp cứu, bệnh nhân được hồi sinh tim phổi nhưng không thành công.
Chẩn đoán tử vong ngoại viện chưa rõ nguyên nhân.
Được biết, nạn nhân ăn bánh được phát tại bữa tiệc trung thu của chung cư.
Nơi người thân của bé làm việc.
Sau đó bé có biểu hiện nôn ói và ngộ độc thực phẩm.
Ban quản lý chung cư nơi xảy ra vụ việc cũng phát đi thông báo nêu diễn biến vụ việc.
Mẫu bánh còn lưu cũng đã được cung cấp cho cơ quan chức năng đưa đi kiểm nghiệm.
Tiếp tục phối hợp điều tra, xác định nguyên nhân.
Nguồn tin của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân cho biết.
Tính đến 17 giờ chiều nay, đã có 19 người điều trị tại Bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Và Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Cũng liên quan đến vụ việc này, cơ sở bán bánh su kem cung cấp cho bữa tiệc.
Và cơ sở sản xuất của công ty bánh này đã được các cơ quan chức năng gồm công an.
Ban an toàn thực phẩm và chính quyền địa phương kiểm tra.
Thưa quý vị, xác định muốn ngăn chặn hiệu quả tình trạng tội phạm có vũ khí.
Cần phải cắt đứt nguồn cung cấp.
Do đó, lực lượng công an đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể tuyên truyền vận động nhân dân.
Tích cực tự giác, phát hiện, giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ.
Thực tế cho thấy, việc vũ khí, công cụ hỗ trợ còn nhiều trong xã hội đã dẫn đến hậu quả là thời gian qua.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Xảy ra một số vụ cướp tài sản có tính chất manh động.
Các đối tượng sử dụng hung khí để chặn đánh, đột nhập vào nhà dân, uy hiếp cướp tài sản.
Các băng nhóm, đối tượng sử dụng vũ khí quân dụng để thanh toán lẫn nhau.
Chống trả khi bị phát hiện, truy đuổi.
Ngoài ra, vẫn còn một bộ phận người dân tàn trữ vũ khí trên người nhằm phòng thân.
Hoặc giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Một số người dân vẫn chưa hiểu hết được các quy định, chưa ý thức sâu được.
Trong cái việc là sử dụng, tàng trữ, thậm chí là có thể là chế tạo hoặc là sản xuất đối với các loại vũ khí, hung khí.
Như là dao lê, mã tấu.
Hoặc là đối với.
Một số thành phần như là những trẻ vị thành niên sử dụng các loại nỏ, pháo, cung, vân vân.
Thì cái việc ý thức của người dân vẫn chưa nắm rõ được các quy định nên dẫn đến.
Người dân vẫn còn mơ hồ trong cái việc là sử dụng hung khí vũ khí.
Xác định công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ có vai trò quan trọng.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Thời gian qua, công an các địa phương đã làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và toàn dân tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Đồng thời, triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp phù hợp với đặc điểm tình hình địa bàn, dân cư.
Góp phần tạo chuyển biến về nhận thức trong quần chúng nhân dân về công tác này.
Để đảm bảo tức là an ninh cho các gia đình và cũng như thế là cho khu dân cư thì chúng ta.
Không nên tự tàng trữ những các cái vật liệu nổ, các cái đồ mà gọi là sát thương ở trong gia đình.
Ở trong những các cái cá nhân mà sử dụng như thế thì là rất gây nguy hiểm.
Hoặc là có khi là xảy ra đánh nhau, xảy ra những cái đâm chém rất là nguy hiểm.
Nếu tôi về tôi sẽ gặp bạn bè hoặc ai tất cả là tôi sẽ tuyên truyền là hãy nên lên nộp những cái này.
Không được tàng trữ ở nhà.
Cắt trong nhà đó thì để nhà cũng sợ gì con cái nó thấy nó lấy đồ cũng nguy hiểm lắm.
Để ngăn chặn tình trạng mua bán vũ khí, công cụ hỗ trợ, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã kiến nghị.
Ủy ban Nhân dân thành phố báo cáo Chính phủ, chỉ đạo Bộ Thông tin và Truyền thông tăng cường kiểm tra.
Quản lý, giám sát hoạt động Internet, chỉ đạo rà soát và gỡ bỏ các trang web có đăng tải video.
Với nội dung giới thiệu, mua bán và hướng dẫn các phương pháp chế tạo, sản xuất, sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, pháo, đồ chơi nguy hiểm.
Các nhà cung cấp mạng viễn thông di động cũng cần rà soát các liên lạc các đầu số sim card khuyến mãi.
Không đăng ký, kiểm tra hoạt động trao bán trên các trang mạng thông tin điện tử Google, YouTube, Lazada.
Để kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm luật an ninh mạng theo thẩm quyền pháp luật quy định.
Chiều nay ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức khen thưởng đột xuất cho các đơn vị cá nhân.
Tham gia vụ truy bắt đối tượng bắt cóc trẻ em ở tỉnh Long An, đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Các đơn vị cá nhân gồm Công an huyện Tân Phú, Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Và phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và cá nhân Đại tá Trần Anh Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã được nêu tên khen thưởng. Trước đó vào tối ngày 2 tháng 10, sau khi tiếp nhận tin báo đối tượng bắt cóc trẻ em.
Đang trên đường tẩu thoát trên quốc lộ 20 về tỉnh Lâm Đồng, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an huyện Tân Phú bố trí lực lượng chốt chặn các tuyến đường.
Kiểm tra các phương tiện vận tải hành khách để truy bắt đối tượng. Đến khoảng 20 giờ 20 phút cùng ngày.
Công an huyện Tân Phú đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Sơn, 34 tuổi, trên xe khách Phương Trang.
Tại cơ quan công an, Sơn thừa nhận đã bắt cóc bé gái 3 tuổi ở tỉnh Long An để đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Cháu bé được đối tượng để lại trong khách sạn ở phường Anh Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh trước khi tẩu thoát và đã được giải cứu an toàn sau đó.
Liên quan đến vụ một bé gái 6 tuổi tử vong nghi do ăn bánh ở bữa tiệc trung thu tại một trung cư thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thống kê đến chiều ngày hôm nay đã có 19 người nhập viện, trong đó có một người tử vong sau vụ ngộ độc này.
Được biết, nạn nhân ăn bánh được phát tại bữa tiệc trung thu của trung cư nơi người thân của bé làm việc.
Sau đó bé có biểu hiện nôn ói và ngộ độc thực phẩm.
Ban quản lý trung cư nơi xảy ra vụ việc cũng phát đi thông báo nêu diễn biến vụ việc.
Mẫu bánh còn lưu cũng đã được cung cấp cho cơ quan chức năng đưa đi kiểm nghiệm, tiếp tục phối hợp điều tra, xác minh nguyên nhân.
Hôm nay, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đã đề nghị các tổ chức hành nghề công chứng trên địa bàn tạm dừng giao dịch tài sản của 12 cá nhân và một công ty.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam ở phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng nhận được văn bản của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội về việc đề nghị tạm dừng giao dịch các tài sản của 12 cá nhân.
Và công ty cổ phần đầu tư Nam Nhật Khang có trụ sở tại phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh, người đại diện theo pháp luật là ông Phạm Khánh Phương để phục vụ công tác điều tra.
Xác minh vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư bất động sản Nhật Nam.
Vụ án này đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố vào ngày 30 tháng 8 năm 2023.
Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng cũng đề nghị các tổ chức hành nghề công chức rà soát, cung cấp thông tin, tài liệu có liên quan tới những cá nhân, pháp nhân này cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Sáng nay, một vụ sập cầu xảy ra tại xã Đồng Tâm.
huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Sau nhiều ngày mưa lớn, cây cầu 5 tấn bất ngờ đổ sập khiến hàng trăm hộ dân bị ảnh hưởng.
Một người may mắn thoát nạn.
Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay, ở khu vực ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, bất ngờ nghe tiếng động lớn phát ra từ khu vực cầu 5 tấn.
Người dân hoảng hốt chạy ra kiểm tra thì phát hiện cây cầu đã bị đổ sập.
Chính quyền địa phương xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú phối hợp với các đơn vị liên quan nhanh chóng có mặt tại hiện trường kiểm tra xử lý.
Theo ghi nhận, cây cầu bị xác định đổ sập hoàn toàn một bên.
Toàn bộ phần móng, trụ đều bị đổ gãy, kéo theo đất đá bị sạt lở, đổ dồn xuống suối.
Người dân địa phương cho biết việc cầu 5 tấn bị sập gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt, nhu cầu đi lại hàng ngày.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra bắt quả tang công ty trách nhiệm hữu hạn Toàn Năng Phát.
Đóng tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Do ông Bùi Anh Dũng, 54 tuổi, làm giám đốc, đang có hành vi san chiết ga trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại nhà kho có diện tích khoảng 200 m hai của công ty.
Có ba nhân viên đang thực hiện hành vi sản xuất ga giả các nhãn hiệu.
Và vận chuyển lên xe ô tô tải để đưa đi bán cho khách hàng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ 728 bình LPG thành phẩm, 494 vỏ bình LPG, 3 xe ô tô, 3 xe bồn.
Toàn bộ máy móc, công cụ san chiết ga, số lượng lớn màng co, tem chống hàng giả cùng các tang vật khác có liên quan.
Ông Bùi Anh Dũng và các nhân viên đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.